Tại Trà Vinh hiện có khoảng 50 doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh tham gia vào khâu sản xuất, chế biến và xuất khẩu dừa.
Ngày càng xuất hiện nhiều sản phẩm giá trị gia tăng từ dừa như cơm dừa nạo sấy, nước cốt dừa, nước dừa đóng hộp, dầu dừa, than gáo dừa, mỹ phẩm từ dừa và nhiều mặt hàng thủ công mỹ nghệ.
Cung cấp cho cả thị trường nội địa và xuất khẩu, góp phần nâng cao lợi nhuận cho chuỗi giá trị dừa của tỉnh Trà Vinh.
Tri thức học được, công ty trách nhiệm hữu hạng Trà Vinh Farm của nữ doanh nhân trẻ đã được thành lập.
Qua nhiều lần nghiên cứu thử nghiệm, Trà Vinh Farm đã chính thức sản xuất các sản phẩm từ mật hoa dừa như đường mật hoa dừa, mật hoa dừa cô đặc, mật hoa dừa ngào ca cao.
Đây là sản phẩm tương đối mới ở Việt Nam.
Bản thân mình thì cũng xuất phát từ nông dân, cho nên mình mới suy nghĩ là bây giờ mình phải làm một cái gì đó cho cây dừa của tỉnh Trà Vinh, tại vì Trà Vinh.
Là diện tích trồng dừa là lớn thứ hai của Việt Nam, chỉ đứng sau Bến Tre thôi.
Nhưng mà trong khi đó là nhà máy chế biến dừa là đếm trên đầu ngón tay, chủ yếu là chế biến thô để xuất cho bên Bến Tre họ làm tiếp thôi.
Chứ Trà Vinh mà gọi là chế biến dừa mà thành thực phẩm đầu cuối luôn á thì rất là hiếm.
Thạch Thị Tranh Thi vốn xuất thân từ một gia đình nông dân, cuộc sống chỉ biết trông vào ruộng lúa, vườn dừa.
Hơn ai hết, Chanthi thấu hiểu sự vất vả của bà con trồng dừa ở Trà Vinh.
Là một người con dân tộc Khmer ở Trà Vinh, học được lên đến đại học rồi cao học, tốt nghiệp thạc sĩ ngành công nghệ thực phẩm.
Cô gái trẻ từ chối nhiều cơ hội việc làm ở thành phố, quay lại với đồng đất quê hương.
Đây là loại cây gắn liền với cuộc sống của người dân nơi đây từ hàng trăm năm nay.
Đi một vòng tất cả các nước từ Campuchia, từ Thái Lan, từ Philippines.
Rồi mình cũng có xuống vùng An Giang để tìm hiểu về cách lấy nước thốt nốt nữa.
Thì sau khi đi một vòng như vậy thì mình bắt đầu lên kế hoạch là nghiên cứu cái việc mà kỹ thuật thu mật từ cái hoa dừa.
Thì cái việc mà trồng dừa thu mật á, là nó gia tăng giá trị kinh tế là nó cao khoảng là từ 3 tới 5 lần so với việc trồng dừa thu trái.
Từ tâm huyết của cô gái trẻ Thạch Thị Chanh Thi, ước mơ gia tăng giá trị của trái dừa miền Tây.
Giúp bà con nông dân quê nhà nâng cao thu nhập, ổn định cuộc sống.
Chanthi mầy mò nghiên cứu cho ra mắt nhiều sản phẩm chế biến từ mật hoa dừa, được nhiều khách trong và ngoài nước ưa chuộng.
Với mong muốn nâng cao giá trị kinh tế cho nông hộ Khmer trồng dừa tỉnh Trà Vinh.
Sản xuất chế biến các sản phẩm nông nghiệp địa phương đạt chất lượng cao, hoàn toàn tự nhiên và giá trị kinh tế từ cây dừa ngày càng được nâng lên.
Cái trồng dừa mà lấy trái nó khác với trồng dừa để thu mật.
Thì để hoàn thiện một kỹ thuật trồng dừa thu mật, chăm cây như thế nào để cho ra mật và kỹ thuật thu mật như thế nào thì cũng hết khoảng hơn một năm.
Và trong khoảng một năm đó là mình hoàn thiện được kỹ thuật thu mật và đồng thời hoàn thiện được cái kỹ thuật mà chế biến sản phẩm luôn.
Và là tự gia công để chế biến sản phẩm.
Thì máy thì nó gồm những cái máy như là lọc nguyên liệu đầu vào, cô đặc.
Cô đặc thì nó có hai máy cô đặc, đó là cái cô đặc ở bước 1, máy cô đặc tinh và máy sấy.
Việc mà tự mình sản xuất những cái máy thì nó cũng là một cái ưu điểm trong quá trình mình đi khởi nghiệp.
Tại vì khi mà mình sản xuất như vậy thì mình tiết kiệm được chi phí về đầu tư máy móc và mình dành những cái khoản tiền đó để mình đi đầu tư vào những thứ khác.
Ví dụ như là đầu tư về thương hiệu, đầu tư về thiết kế bao bì, nhãn mác sản phẩm và cái chi phí mình sẽ sử dụng được tối ưu hơn.
Thời điểm này hết sức thuận lợi để khai thác.
Mật hoa dừa.
Bởi dừa Trà Vinh mới ở độ tuổi từ 4 tới 6 năm, cây dừa còn thấp, đảm bảo an toàn cho thu mật.
Để có mật hoa dừa, đầu tiên phải chọn bó những bông dừa sắp nở để bông dừa không bị bung ra, đồng thời tạo thuận lợi cho công đoạn massage bông và thu mật.
Cứ cách 12 tiếng thì thu được hơn 0,5 lít mật.
Tuy nhiên, việc lấy mật từ hoa dừa chủ yếu dựa vào kinh nghiệm của những người thợ.
Vì vậy, những người lấy mật trước khi đảm nhận công việc đều được tập huấn rất kỹ.
tuy nhiên việc lấy mật từ hoa dừa chủ yếu dựa vào kinh nghiệm của những người thợ
tuy nhiên việc lấy mật từ hoa dừa chủ yếu dựa vào kinh nghiệm của những người thợ

Mình lấy chày gỗ mình gõ từ cuống ra tới ngoài đầu bông để tạo cho cái tuyến mật ở bên trong nó ra nước nhiều.
Tiếp đó thì mình cắt cái cuống hoa.
Đầu hoa khoảng 1 phân cho có cái mạch mới đặng mật nó mới ra.
Điều hạnh phúc của Chanh Thi khi làm mật hoa dừa là tạo được công ăn việc làm ổn định cho người dân quê mình.
Mặc dù mới bắt đầu sản xuất hơn một năm, nhưng chị đã giải quyết việc làm cho 18 đến 20 lao động của địa phương.
Với quy mô mở rộng vài ba năm tới sẽ giải quyết việc làm cho hàng trăm lao động của địa phương.
Vụ nguyên liệu cho công ty.
Vừa giải quyết công việc cho lao động địa phương có thu nhập ổn định.
Hoạt động của công ty thu hút khá đông lực lượng lao động là người Khmer tại địa phương tham gia.
Với thu nhập đạt 6 triệu đồng một tháng.
Trước khi vào đây thì đi làm ở ngoài thì có khi làm có khi nghỉ.
Còn từ khi vô công ty Sóc Farm này thì công việc thì làm hàng ngày.
Mức lương thì từ
6 triệu mấy 7 triệu để đủ cho lo cho gia đình.
Mô hình dừa lấy mật của Thạch Thị Chanh Thi không chỉ mở hướng đi mới cho nông hộ trồng dừa.
Tăng giá trị kinh tế từ 3 đến 5 lần so với việc trồng dừa thu trái.
Mà còn bảo vệ hệ sinh thái và môi trường nhờ vườn dừa được chăm sóc theo hướng hữu cơ.
An toàn trong toàn bộ quá trình khai thác vùng nguyên liệu.
Mô hình này đã và đang góp phần để Trà Vinh phát triển du lịch.
Kinh tế bền vững của địa phương.
Hiện nay sản phẩm từ mật hoa dừa của Trà Vinh Farm.
Đã được nhiều khách hàng ở các thành phố lớn như Cần Thơ, Hồ Chí Minh, Hà Nội đón nhận.
Một số khách du lịch nước ngoài khi đến địa phương cũng đã tìm mua sản phẩm này để làm quà tặng.
Thật ra là cái điều hạnh phúc của tôi khi mà làm mật hoa dừa Sóc Farm á.
Đó chính là mình tạo được cái công ăn việc làm ổn định cho người dân ở Trà Vinh này.
Và hiện giờ mặc dù mình mới chỉ bắt đầu là cũng sản xuất là gần một năm thôi.
Mà mình cũng giải quyết được là 18 tới 20 lao động của địa phương rồi.
Thì trong vòng năm tới, 5 năm tới là mình có thể là giải quyết được cũng khoảng tròn trịa khoảng tới khoảng 100 lao động của địa phương.
Nhưng mà mình sẽ liên kết với khoảng 250.
Ủng hộ.
Bên cạnh đó.
Cần cải tiến kỹ thuật để tăng năng suất và sản lượng dừa sẽ giúp nâng cao giá trị gia tăng cho nông dân.
Đồng thời việc thúc đẩy xây dựng thương hiệu, nghiên cứu thị trường và xúc tiến thương mại.
Cũng đang là việc cần thiết cho ngành dừa của tỉnh Trà Vinh.
Cơ quan các cấp, ban ngành cần có kế hoạch tổ chức xây dựng vùng nguyên liệu.
Theo mô hình liên kết dọc và liên kết ngang cho các tác nhân trong chuỗi.
Để tạo mối liên kết chặt chẽ, hoạt động kinh doanh đạt hiệu quả hơn.
Vừa qua thì Ban quản lý dự án SME Trà Vinh đã ký hợp đồng với công ty trách nhiệm hữu hạn Trà Vinh Farm.
Khởi nghiệp các sản phẩm giá trị gia tăng từ mật hoa dừa.
Bên cạnh đó, khi doanh nghiệp phát triển tốt thì hỗ trợ cho bà con trồng dừa ở địa phương.
Thứ nhất là giữ được giá dừa ổn định, thứ hai là tạo công ăn việc làm thêm cho người nông dân ở địa phương.
Năm 2020, tỉnh Trà Vinh có gần 90.000 hộ dân trồng dừa, chiếm 40% tổng số hộ khu vực nông thôn với khoảng 170.000 lao động tham gia sản xuất.
Bình quân có khoảng 2,5 công dừa mỗi hộ, thu nhập 30 45 triệu đồng một hectare.
Với điều kiện tự nhiên thuận lợi, thổ nhưỡng thích hợp, tư duy nhanh nhạy, nắm bắt thị trường, không ngừng sáng tạo ra các sản phẩm mới từ dừa và hoa dừa.
Đã đem lại trái ngọt cho người nông dân một nắng hai sương, góp phần phát triển kinh tế hộ gia đình, nâng cao chất lượng cuộc sống người dân khu vực nông thôn tỉnh Trà Vinh.